Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng và gia đình cựu chiến binh bị thiệt hại do cơn bão số 4 vừa qua tại tỉnh Quảng Trị.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã đến thăm và trao quà tặng bà mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Diệp ở thôn Mai Đàn, xã Cam Chính, huyện Cam Lộ và bà mẹ Việt Nam anh hùng Mai Thị Con ở thôn Cam Vũ, xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ.
Hai mẹ đều có hai người con là liệt sĩ. Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ lòng biết ơn các bà mẹ Việt Nam anh hùng, mong các mẹ sống vui, sống khỏe bên cháu con, gia đình, người thân và ân cần thăm hỏi, động viên gia đình cựu chiến binh vượt qua hoàn cảnh, vươn lên trong cuộc sống, gương mẫu để con cháu học tập noi theo.
Đồng chí Tòng Thị Phóng lưu ý các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, tổ chức đoàn thể và người dân đặc biệt quan tâm đến gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với nước, thể hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với.
Người đã hy sinh xương máu, các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Cùng ngày, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến thăm và tặng quà gia đình cựu chiến binh Lê Quang Thiết ở thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong, Quảng Trị, bị thiệt hại do cơn bão số 4 vừa qua.